Để hỗ trợ cho doanh nghiệp và người lao động trên địa bàn tỉnh Sơn La gặp khó khăn.
Phải ngừng hoặc tạm thời nghỉ việc do Covid-19, Bảo hiểm xã hội tỉnh Sơn La đã phối hợp với Sở Lao động.
Thương binh và Xã hội triển khai công tác hướng dẫn, giúp doanh nghiệp nhanh chóng hoàn thiện thủ tục hồ sơ.
Để được tạm dừng đóng quỹ hưu trí và tử tuất, giúp doanh nghiệp giảm bớt khó khăn.
Là một trong những doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực sản xuất chế biến.
Cũng như các doanh nghiệp trên địa bàn, nhà máy tinh bột sắn Sơn La bị ảnh hưởng không nhỏ bởi dịch covid mười chín.
Hiện nay trong kho của nhà máy còn trên 12 tấn tinh bột sắn không thể xuất sang thị trường Trung Quốc do đóng cửa biên giới, hạn chế đi lại.
Lưu thông được hàng hóa. Muốn như vậy thì hiện tại nhà máy đang làm hết khả năng của mình để làm sao là lưu thông được, như thuê xe để vận chuyển bột lên cửa khẩu xuống cảng Hải Phòng, để khi mà Trung Quốc nhập là cái thì nhà máy có thể là xuất được luôn. Trước mắt mong muốn là các cơ quan ban ngành, đoàn thể, Ủy ban nhân dân tỉnh thì có chính sách hỗ trợ nhà máy để hỗ trợ công nhân vượt qua cái giai đoạn khó khăn này.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội, toàn tỉnh hiện có 24 doanh nghiệp với hơn 1.500 lao động bị ảnh hưởng.
Trong đó có 2 lao động phải chấm dứt hợp đồng lao động, 88 lao động phải ngừng việc và hơn 1.400 lao động phải tạm thời nghỉ việc.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã tiếp nhận hồ sơ của 10 đơn vị.
Đề nghị được dừng đóng quỹ hưu trí và tử tuất.
Khi mà tiếp nhận hồ sơ của các đơn vị chuyển về thì các phòng chức năng của sở để tập trung hướng dẫn các doanh nghiệp để hoàn thiện các hồ sơ khi mà hồ sơ đó chưa hoàn chỉnh.
Và hồ sơ đầy đủ thì sẽ tiến hành xác minh để xác định cái số lao động của doanh nghiệp đến thời điểm mà đề nghị tạm dừng để có cái cơ sở để chuyển sang bảo hiểm xã hội.
Để thực hiện theo đúng quy định.
Để chia sẻ, đồng hành cùng doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn do dịch covid mười chín.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã quyết định lùi thời hạn đóng quỹ hưu trí và tử tuất cho doanh nghiệp đến hết tháng 6 năm 2020.
Trường hợp tới thời điểm trên vẫn chưa hết dịch, Bảo hiểm Việt Nam có thể gia hạn tới cuối năm nay.